Vào khoảng 16 h ngày 18 tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã bao vây khoảng đất chống đê biển thuộc ấp đất biểu, xã Phong Điền.
Bắt quả tang nhiều đối tượng đang tụ tập đá gà ăn tiền.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền liền chạy ra nhiều hướng.
Lực lượng đã tạm giữ được 18 đối tượng, 14 con gà, 5 cặp cựa, trên 16 triệu đồng.
Cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Tụ điểm trên do một đối tượng trú tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời tổ chức.
Và thường xuyên thay đổi địa điểm.